Chiều nay 7 tháng 9, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Ngân hàng Standard Chartered.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến với chủ đề Việt Nam ngôi sao đang lên.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng.
Đã trực tiếp trao đổi về các vấn đề mà các doanh nghiệp nước ngoài quan tâm.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng, để đón dòng vốn đầu tư theo nguyên tắc cùng thắng.
Việt Nam đã và đang đẩy nhanh chuẩn bị các điều kiện, chủ động thu hút đầu tư nước ngoài có chọn lọc.
Lấy chất lượng, hiệu quả, công nghệ và môi trường là tiêu chí đánh giá chủ yếu.
Dành ưu tiên cho các dự án công nghệ mới, tiên tiến, công nghệ sạch.
Có giá trị gia tăng cao và có tác động lan tỏa, kết nối chuỗi cung ứng.
Cùng với việc thành lập tổ công tác thúc đẩy hợp tác đầu tư nước ngoài.
Việt Nam sẽ thiết kế các gói ưu đãi đặc biệt vượt khung chính sách hiện hành.
Để áp dụng cho các dự án quy mô lớn, có chất lượng. Việt Nam đang sở hữu rất nhiều điều kiện thuận lợi và cần thiết về quy mô kinh tế, quy mô thị trường.
Lao động, các cái chính sách ưu đãi của chúng tôi thì đang còn dư địa nhiều hơn, cùng với cả cái thời điểm mà các tập đoàn phải thay đổi cái công nghệ theo cái chu kỳ công nghệ của mình thì người ta thường hướng tới những cái địa điểm mới có những cái chi phí thấp hơn và có những cái ưu đãi tốt hơn, có nhiều điều kiện, nhiều dư địa thuận lợi hơn. Thì đấy là cái mà Việt Nam chúng tôi cũng đang đang tự tin để nói rằng là Việt Nam cũng đang là một cái điểm đến hấp dẫn để các nhà đầu tư quan tâm. Lãnh đạo của ngân hàng Standard Chartered và các doanh nghiệp đến từ châu Á.
Châu Âu và Hoa Kỳ đánh giá cao tiềm năng cũng như những nỗ lực cải cách.
Tạo điều kiện thu hút đầu tư của Việt Nam.
Các vấn đề mà nhà đầu tư nước ngoài đặc biệt quan tâm đó là đào tạo nguồn nhân lực.
Chất lượng cao, đầu tư hạ tầng, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.